Tàu sát 272 của Trung tâm Phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 3 đã đưa thi thể thuyền viên tàu Hải Thành 26 BLC về bờ ở Vũng Tàu, bàn giao cho cơ quan chức năng và gia đình để mai táng.
Thi thể được xác định là anh Lương Văn Quỳnh, là đại phó của tàu Hải Thành 26 BLC, được tàu SR 413 tìm thấy gần khu vực của tàu chìm lúc 13 giờ 30 phút ngày 30 tháng 3.
Tàu Trần Đại Nghĩa HQ 888 sau khi quét tìm được xác tàu Hải Thành 26 BLC đã neo lại vị trí con tàu này chìm để hỗ trợ công tác lặn tìm trong tàu.
Qua đo đạc, đã xác định được tàu Hải Thành 26 BLC đang chìm ở độ sâu 32 m so với mặt nước biển, bị đâm gần giữa, gãy làm đôi.
Hiện phương tiện kỹ thuật công tác chuẩn bị cho đội thợ lặn đều đã hoàn tất và sẵn sàng lặn khi điều kiện cho phép.
Hiện nay thì các thợ lặn của tàu Visan.
08 đang chuẩn bị các thiết bị để tiến hành cố định cái tàu chìm với cái tàu Visan 08.
Và để tạo thuận lợi cho cái việc là các thợ lặn xuống để lặn và khảo sát.
Hiện nay tại hiện trường thì chúng tôi đang duy trì cái lực lượng tìm kiếm cứu nạn gồm có 6 tàu tìm kiếm cứu nạn.
Trong đó có hai tàu xa của Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam.
Một tàu của biên phòng, một tàu của cảnh sát biển, hai tàu của hải quân và một số tàu cá ở quanh khu vực.
Và chúng tôi sẽ tiếp tục thực hiện công tác tìm kiếm trên mặt biển.
Thời tiết tại hiện trường là có sóng cấp 4, cấp 5 và có thể giật lên cấp 6.
Và tình hình biển là tương đối động, do vậy là chúng tôi sẽ chờ cái thời tiết tốt.
Hiện tại trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải.
Khu vực 3 đã tạo điều kiện để người thân của các nạn nhân ở lại trung tâm.
Để theo dõi thông tin, cập nhật tình hình để tìm kiếm cứu nạn những người thân mình ngoài hiện trường.
Và trung tâm sẽ sớm điều động tàu SR 272 quay lại hiện trường.
Tiếp tục công tác tìm kiếm các thuyền viên còn đang mất tích ngay sau khi tiếp nhiên liệu, nhận lương thực thực phẩm.